Sau vụ ngộ độc khí khiến hàng chục công nhân phải nhập viện trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Yên Bái đã yêu cầu các ngành chức năng, các địa phương có liên quan.
Quản lý chặt chẽ, kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm tại các bếp ăn tập thể.
Kịp thời xử lý các vụ việc liên quan đến người lao động tại doanh nghiệp.
Không để phát sinh các vấn đề phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Quản lý chặt chẽ các doanh nghiệp hoạt động trong các khu công nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài, đông người lao động.
Tăng cường tuyên truyền các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Quản lý chặt chẽ người nước ngoài làm việc tại các khu công nghiệp.
Yêu cầu các doanh nghiệp chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Và đảm bảo tốt các điều kiện lao động sinh hoạt cho người lao động.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng kịp thời xử lý các vụ việc.
Sở Y tế thường xuyên thực hiện công tác kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại bếp ăn tập thể của các doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái cũng đề nghị Liên đoàn Lao động tỉnh.
Thường xuyên kiểm tra giám sát việc thực hiện chế độ chính sách.
Đối với người lao động tại các khu công nghiệp.